Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị cán bộ nhằm quán triệt kết luận số 21 và thực hiện nghị quyết 54 về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Tại hội nghị, các đại biểu là cán bộ chủ chốt của Thành phố Hồ Chí Minh đã được nghe báo cáo về một số nội dung cơ bản của kết luận số 21 Bộ Chính trị về sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 16 của Bộ Chính trị về phương hướng nhiệm vụ phát triển Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2020 và các nội dung cơ bản của nghị quyết 54 của Quốc hội về cơ chế chính sách đặc thù phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn phát triển trong thời gian dài vừa qua.
Là dân số đông nhất và quy mô kinh tế lớn nhất cả nước.
Tuy nhiên, trong giai đoạn hiện nay, thành phố đang phải đối mặt với không ít khó khăn làm kìm hãm sự phát triển như môi trường, giao thông, hạ tầng, quy hoạch.
Vì thế, nghị quyết số 54 của Quốc hội được cho là thời cơ chính trị, là động lực mới giúp thành phố phát triển nhanh hơn, bền vững hơn vì cả nước.
Với đột phá thể chế thì dẫn đến cái gì?
Với đột phá thể chế phải dẫn đến đột phá về phương thức và đột phá về huy động nguồn lực.
Và để làm được cái đó nữa thì cuối cùng là phải có cái chuyển biến có tính đột phá trong quản lý cán bộ, sử dụng cán bộ.
Nếu đánh giá cán bộ và quy hoạch cán bộ không có chuyển biến, có tính đột phá để tạo một cái lực lượng con người thì không làm được những cái trên.
Và cái cuối cùng đó là công tác truyền thông.
Nghị quyết số 54 được Quốc hội thông qua vào tháng 11 năm 2017, gồm 18 nội dung thuộc 5 lĩnh vực.
Quản lý đất đai, quản lý đầu tư, quản lý tài chính ngân sách.
Cơ chế phân cấp ủy quyền và chế độ chính sách cho cán bộ công chức viên chức.
Đây là một quyết sách quốc gia đột phá, đồng bộ, kịp thời giúp Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát huy tốt hơn các lợi thế tự nhiên của mình trong quá trình phát triển.
Vừa phát huy tốt nhất các nguồn lực xã hội để phát triển, từng bước giải quyết có cơ sở khoa học và thực tiễn các thách thức trong vòng 30 đến 50 năm tới.